Tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội vẫn đang diễn biến phức tạp.
Nguy cơ lây nhiễm còn cao, khả năng thời gian tới sẽ tiếp tục ghi nhận các ca nhiễm thứ phát.
Trên địa bàn thành phố. Đó là nhận định của Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trong cuộc họp thứ 19 vừa diễn ra.
Tính đến 15 h 30 ngày 11 tháng 3, Hà Nội ghi nhận 4 trường hợp nhiễm COVID-19.
Chưa có trường hợp tử vong. Hiện các bệnh nhân dương tính với COVID-19 đều đang được cách ly.
Điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Ban chỉ đạo nhận định nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thủ đô còn cao.
Do ngoài 4 ca bệnh của thành phố đã được xác định thì vẫn còn các ca bệnh khác là những khách du lịch.
Nước ngoài bay cùng chuyến bay VN 0054. Các khách du lịch này đã đi tham quan tại nhiều khu di tích.
Thắng cảnh của thành phố trước khi rời Hà Nội. Ban chỉ đạo cũng lưu ý các cấp cần tiếp tục.
Rà soát, xác định nơi lưu trú, cư trú của tất cả những người cùng đi trên chuyến bay số hiệu.
VN 0054 của Vietnam Airlines và ra soát toàn bộ những người tiếp xúc gần với bệnh nhân dương tính.
Với covid 19 để chuyển đến cách ly tại cơ sở y tế theo quy định.